Thời gian gần đây, số ca tử vong do Covid-19 giảm mạnh.
Theo số liệu mới nhất, những người đã tiêm ba mũi vaccine có nguy cơ tử vong.
Vì covid mười chín thấp hơn những người chưa tiêm đến 94.
Phải chăng vaccine mũi ba chính là lý do khiến ca tử vong trên toàn thế giới giảm mạnh?
Báo cáo của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh ONS đã xem xét 70.000 ca tử vong.
Do Covid-19 ở Anh từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2021, cho thấy tỷ lệ tử vong là 23,6 trên 100.000 người.
Đã tiêm hai mũi vaccine, so với 356,5 trên 100.000 người chưa tiêm chủng.
Trước đó vào cuối năm 2021, tỷ lệ tử vong bỗng tăng nhanh từ 92 trên 100.000 người vào tháng 10.
Lên tới 221 vào tháng 11 và 368 vào tháng 12.
Nếu so sánh trong 6 tháng, từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2022.
Đối với người đã tiêm mũi 2, tỷ lệ này đã tăng gần 6 lần.
Từ 67,2 trên 100.000 người vào tháng 7 lên 367,7 trên 100.000 người vào tháng 12.
Điều này cho thấy có thể khả năng bảo vệ của hai mũi vaccine đã bắt đầu suy yếu theo thời gian.
Báo cáo cho biết, điều này chính đã thúc đẩy việc tiêm chủng vaccine mũi thứ ba.
Nhưng điều quan trọng là báo cáo của ONS đã cho thấy nguy cơ tử vong liên tục giảm dần.
Sau mỗi tháng kể từ tháng 9, khi chính phủ Anh bắt đầu triển khai tiêm mũi thứ.
Kết quả cho thấy, đối với những người trên 90 tuổi là nhóm người dễ bị tổn thương nhất.
Tỷ lệ tử vong đã giảm từ 3.237 trên 100.000 người xuống còn 343 trên 100.000 người.
Sau khi tiêm mũi vaccine thứ ba, nghĩa là đã giảm 89.
Chỉ tính riêng trong tháng 12 năm 2021, khi phát hiện biến thể Omicron.
Số ca tử vong là 462 trên 100.000 ở người chưa tiêm chủng.
Với những người đã tiêm mũi ba, tỷ lệ này đã giảm xuống còn 24,5 trên 100.000 người.
Nghĩa là đã giảm đến 94% theo Times of India.
Quý vị thân mến, thực tế cho thấy vaccine COVID-19 đang là biện pháp hữu hiệu nhất đối với COVID-19.
Bởi vậy đừng ngần ngại, hãy chủ động tiêm vaccine phòng chống theo quy định của Bộ Y tế.